Kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật tới 9 giờ ngày 14 tháng 1.
Theo đó, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Nhưng nhiều quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn có sự điều chỉnh cấp độ dịch so với báo cáo đánh giá 7 ngày trước.
2 tuần nay, Hà Nội ghi nhận 21.890 trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng, tăng 2.463 ca so với trước đó.
Ở cấp huyện, trong 30 quận, huyện, thị xã, hiện có 23 quận, huyện, thị xã ở cấp độ 2.
Quận huyện Cầu Giấy, Nam Tử Liêm, Thanh Xuân, Ba Đình, Gia Lâm, Hoàng Mai, Long Biên ở cấp độ 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
So với tuần trước đó, quận Hoàn Kiếm từ cấp độ 3 vùng cam xuống cấp độ 2 vùng vàng.
Như vậy hiện thành phố không có quận huyện nào ở vùng xanh và vùng đỏ.
Cũng trong 14 ngày gần đây, có 158 xã.
Phường, thị trấn ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng, phân bố theo các quận, huyện, thị xã.
Cụ thể, Gia Lâm 13 đơn vị, Đống Đa 11 đơn vị, Thanh Xuân 10 đơn vị, Hoài Đức 10 đơn vị, Nam Từ Liêm 9 đơn vị, Ba Đình 9 đơn vị, Thanh Trì 9 đơn vị, Hai Bà Trưng 9 đơn vị, Hoàng Mai 8 đơn vị, Cầu Giấy 7 đơn vị, Hoàn Kiếm 7 đơn vị, Hà Đông 6 đơn vị, Đông Anh 6 đơn vị, Ứng Hòa 5 đơn vị, Thường Tín 5 đơn vị, Thanh Oai 5 đơn vị.
Trương Mỹ 5 đơn vị, Long Biên 5 đơn vị, Sóc Sơn 4 đơn vị, Quốc Oai 4 đơn vị, Tây Hồ 3 đơn vị, Bắc Từ Liêm 3 đơn vị, Phú Xuyên 2 đơn vị, Mê Linh 2 đơn vị, Sơn Tây 1 đơn vị.
Theo đánh giá cấp độ dịch, 158 xã phường thị trấn của 25 quận huyện này thuộc cấp độ 3.
Còn lại trong số 421 xã phường thị trấn có 54 xã phường thị trấn ở cấp độ 1 và 367 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
Hiện Hà Nội có 58.195 trường hợp F được điều trị và cách ly, trong đó hơn 47 người được theo dõi cách ly tại nhà.
Ngoài ra, thành phố đang điều trị cho hơn 2.200 bệnh nhân COVID-19 ở mức độ trung bình, 549 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch, tăng 18,5% so với trung bình 7 ngày trước.
Trong đó 477 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính, 21 người thở oxy dòng cao HFNC, 9 người thở máy không xâm lấn.
Ca thở máy xâm lấn và một trường hợp phải lọc máu.
Thành phố đã tiêm được tổng cộng 13 607 695 mũi vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Trong đó, tổng số mũi bổ sung đã tiêm là 235.741, mũi nhắc lại là một.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ người bệnh COVID-19 ở Hà Nội cho biết.
Một số F hết triệu chứng, hết sốt người khỏe lên, thậm chí âm tính sau 4 đến 6 ngày.
Nhưng đến ngày thứ 8 đến ngày thứ 10 thì đột ngột chuyển nặng, không khó thở nhưng chỉ số oxy trong máu SPO2 giảm chỉ còn 60 đến.
Và có người đã không qua khỏi, đa số đều phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ Hoàng thông tin, thiếu oxy thầm lặng được chẩn đoán khi người bệnh không cảm thấy khó thở nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%.
Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở, trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86.
Và cần phải bổ sung oxy 40.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo, Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết.
Nam sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19 ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu.
Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng vốn ít được thông khí hơn.
Khi nằm sấp, những vùng phế nang sẽ được phân bố oxy hít vào, giảm hiện tượng chỗ nhiều oxy mà lại ít máu đến.
Chỗ ít oxy mà máu lại đến nhiều, cân bằng thông khí tới máu. Các bác sĩ khuyên thường xuyên đo SPO2 là một trong những yêu cầu cần thiết với người bệnh F0.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo F có bệnh nền, tim mạch, gút, tăng huyết áp, chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ mũi càng phải chú ý hơn đến tình huống này.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Học viện Quân y cho biết.
Người dân có thể chuẩn bị một số loại thuốc như hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm thuốc chữa ho, thuốc điều trị tiêu chảy, nước xúc miệng, côn sát trùng, thuốc chữa bệnh nền nếu F0 có bệnh nền nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Các loại thuốc xịt mũi, vitamin C, kẽm, thảo dược trị cảm, trị ho, nước uống thông thường, nước bù điện giải.
Theo các bác sĩ, đây là những thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình, đặc biệt trong mùa dịch.
Vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F0, mỗi người cần chuẩn bị thêm.
Lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình, dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn, giấy vệ sinh, khăn giấy, quần áo thoải mái, chỗ ở cách ly đảm bảo quy định.
Số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực, phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng.